Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nghiêm cấm đảng viên, cán bộ, chiến sĩ, công chức viên chức, người lao động tại các sở ban ngành, quận huyện và thành phố Thủ Đức không can thiệp xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Thống kê cho thấy là vẫn còn một bộ phận cán bộ đảng viên, công chức viên chức chưa gương mẫu chấp hành quy định về phòng chống tác hại của rượu bia, dẫn đến xảy ra tai nạn giao thông.
Do đó, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm yêu cầu các cơ quan thiết lập kỷ cương pháp luật về giao thông ở cấp độ cao hơn.
Đảng viên, cán bộ, công chức viên chức, người lao động trong các cơ quan, lực lượng vũ trang, học sinh sinh viên không uống rượu bia trước và trong khi tham gia giao thông, ký cam kết đã uống rượu bia thì không lái xe.
Tổ chức kiểm điểm xử lý kỷ luật cá nhân thiếu trách nhiệm vi phạm quy định.
Trường hợp vi phạm nồng độ cồn, cơ quan công an sẽ xử lý vi phạm và gửi thông báo về cơ quan quản lý để có biện pháp xử lý theo quy định.
trường hợp vi phạm nồng độ cồn cơ quan công an sẽ xử lý vi phạm và gửi thông báo về cơ quan quản lý để có biện pháp xử lý theo quy định